Trong lúc dịch bệnh COVID-19 vẫn còn có những diễn biến khó lường, nhằm bảo đảm an toàn cho người bệnh khi có nhu cầu khám chữa bệnh.
Bộ Y tế đã phối hợp với đơn vị bên thông tin truyền thông để xây dựng phần mềm khám chữa bệnh trực tuyến.
Tuy nhiên, khi mô hình này được triển khai thì đã xuất hiện không ít những bất cập.
Đây là một trong những bệnh nhân mắc tim mạch đang được Bệnh viện Đại học Y Hà Nội đưa vào danh sách quản lý.
Theo dõi sức khỏe từ xa thông qua hệ thống khám chữa bệnh trực tuyến.
Mỗi tuần một lần, theo lịch hẹn ông sẽ được các bác sĩ khám, đánh giá tình trạng sức khỏe và việc sử dụng thuốc.
Lợi ích của việc khám chữa bệnh từ xa sẽ phù hợp với việc đẩy mạnh phòng chống lây nhiễm dịch bệnh COVID-19.
Khi bệnh nhân có thể hạn chế đi lại, giảm thiểu gánh nặng cho.